Tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2019, Yên Bái đã triển khai 14 chương trình tín dụng với 84.000 khách hàng đang có dư nợ gần 3.000 tỷ đồng.
Trong đó, dư nợ chương trình cho vay đối với hộ nghèo, cận nghèo, hộ mới thoát nghèo, hộ dân tộc thiểu số đặc biệt khó khăn chiếm hơn 60% tổng dư nợ.
Bình quân mỗi năm có hơn 20.000 hộ nghèo và các hộ chính sách được vay vốn, với doanh số bình quân hơn 600 tỷ đồng.
Vốn tín dụng chính sách đã góp phần quan trọng vào việc giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh từ 20,56% năm 2014 xuống 17,68% năm 2018.